việt nam cũng phải được hưởng lợi
Chúng ta phải có cái lộ trình mà phải có làm sao mà gì những cái luồng vốn đó đưa vào Việt Nam mua bán sáp nhập, Việt Nam cũng phải được hưởng lợi, chứ không phải là chúng ta cũng được hưởng lợi.
Một cái phần rất là thua thiệt thì không nên.
Chúng ta tự hào.
Về những cái kết quả đạt được.
Trong 30 năm chúng ta thực hiện.
Thu hút đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Và chúng ta cũng kỳ vọng vào những cái cơ chế chính sách.
Làm thế nào để trong thời gian tới.
Thì cái việc thu hút đầu tư sẽ không chỉ tăng.
Về mặt số lượng mà cả chất lượng.
Và những cái thương hiệu của Việt Nam.
Thì sẽ có được cái tiếng vang.
Và giữ được mình chứ không bị thâu tóm.
Đúng là như ông đã chia sẻ đúng không ạ? Vâng.
một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của ông
Dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn thân mến.
Với những thành tựu mà chúng ta đã đạt được.
Sau 30 năm thu hút vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Thì trong thời gian tới chúng ta sẽ vẫn cần.
Có sự tỉnh táo và một sự chuyên nghiệp.
Trong việc thu hút đầu tư để làm thế nào.
Các cái dự án mới sẽ đem lại hiệu quả.
Một cách bền vững cho nền kinh tế của Việt Nam.
Chúng tôi sẽ còn trở lại với chủ đề.
Đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Và những thách thức dài hạn trong chương trình tới.
Mời quý vị và các bạn cùng quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.